Làn sóng dịch bệnh COVID-19 lần thứ tư đang diễn biến phức tạp, nhiều địa phương phải thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 và 16 của chính phủ.
Trong khi người dân cả nước đang đồng lòng cùng cấp ủy chính quyền các cấp chống dịch, thì có không ít những tin tức thất thiệt, bịa đặt, giả mạo được tung ra, gây hoang mang, bức xúc dư luận.
Mặc dù nhiều trường hợp đã bị cơ quan chức năng xử lý hành chính, thậm chí là xử lý hình sự, song virus tin giả và biến chủng của nó vẫn xuất hiện, lan truyền một cách nhanh chóng.
Từ sáng ngày 12 tháng 8 năm 2021, trên mạng xã hội lan truyền thông tin có nội dung Bí thư thành phố chỉ đạo sẽ không cho người dân di chuyển trong 7 ngày.
Rất nhiều người lo lắng hoang mang trước thông tin này.
Thế nhưng, Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hồ Chí Minh đều khẳng định đây là tin giả mạo, sai sự thật.
Hiện các cơ quan chức năng đang tập trung phối hợp, khẩn trương xác minh và xử lý đối tượng tung tin giả mạo trên theo đúng quy định của pháp luật.
Tình hình dịch bệnh ngày càng diễn biến phức tạp thì trên không gian mạng, thông tin sai lệch, xuyên tạc, xấu độc ngày càng gia tăng cả về mức độ và xu hướng.
Tin giả đang ngày càng trở nên khó lường và tinh vi hơn, không chỉ là những thông tin xuyên tạc có tính chất tiêu cực về diễn biến dịch bệnh, về tình hình cách ly, phong tỏa, tin giả về vaccine.
Mà còn là những thông tin thổi phồng, lợi dụng lòng tin, sự thương cảm của người dân để trục lợi, vận động từ thiện.
Vụ việc bác sĩ Khoa là một ví dụ điển hình.
Nhiều đối tượng đã giả mạo văn bản hoặc là xuyên tạc các chỉ đạo, chính sách, quy định về phòng chống dịch bệnh cũng như là chính sách hỗ trợ người gặp khó khăn.
Từ đó bình luận thiếu căn cứ, quy kết cho thể chế chính trị, bản chất chế độ, bôi nhọ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng như là chính quyền. Nhóm tin giả về các trường hợp cần hỗ trợ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Những đối tượng xấu đã dàn dựng lên thông tin về những trường hợp cần hỗ trợ.
Giả mạo trang của các cơ quan báo chí, truyền thông, người nổi tiếng, từ đó kêu gọi ủng hộ và đã chiếm đoạt.
Chủ động triển khai từ xa, từ sớm các biện pháp phòng ngừa đấu tranh, lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã phát hiện, chỉ đạo, hướng dẫn, trao đổi công an các địa phương, đấu tranh xử lý theo quy định pháp luật và răn đe gần 100 đối tượng đăng tải, phát tán thông tin xấu độc, sai sự thật liên quan đến dịch bệnh.
Không để tin giả phá hoại nỗ lực phòng chống dịch bệnh của cả hệ thống chính trị. Chúng tôi đã tăng cường lực lượng, tổ chức giám sát thường trực 24/7 và đưa vào áp dụng nhiều giải pháp, sáng kiến công nghệ để giám sát thông tin trên không gian mạng, từ đó phân loại, xác minh, xử lý. Chúng tôi đã phân tích để kịp thời tham mưu với lãnh đạo bộ, lãnh đạo Đảng, nhà nước cũng như là Bộ Chỉ huy Tiền phương của Bộ Công an tại Thành phố Hồ Chí Minh các giải.
Pháp ổn định tình hình trên không gian mạng. Pháp luật quy định rất cụ thể về hình thức xử lý đối với các hành vi tung tin giả, sai sự thật. Tùy theo tính chất, mức độ, hậu quả gây ra, có thể bị xử lý hành chính hoặc xử lý hình sự.
Một bộ phận không ít người dùng mạng xã hội vội tin vào thông tin sai lệch mà chia sẻ thì cũng đã góp phần phát tán tin giả, tiếp tay cho tin giả lan truyền. Vấn đề rất quan trọng và cần thiết hiện nay đó là mỗi người.
Chúng ta phải luôn luôn tỉnh táo, cảnh giác và chúng ta khi thấy những cái thông tin, chia sẻ những thông tin liên quan đến các cái vấn đề nóng, vấn đề thời sự, vấn đề đang được nhiều người quan tâm.
Những cái tin mà chúng ta còn cảm giác nghi ngờ thì chúng ta chưa vội chia sẻ, phát tán ngay mà chúng ta cần phải kiểm chứng để xem độ xác thực của thông tin.
Cùng với 5K trong phòng chống covid mười chín, người dùng mạng xã hội nên thực hiện.
Nghiêm 5K trong phòng chống tin giả, không tin ngay, không vội bấm thích, không cổ súy, bình luận, không kích động, không chia sẻ.
Và hơn hết, ý thức, trách nhiệm, sự tỉnh táo của mỗi người sẽ là vaccine hữu hiệu nhất trong phòng chống biến chủng virus.